Mỗi khi bước vào mùa nắng nóng là người dân ở nhiều khu vực tái định cư miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Lại phải gồng mình chống chọi với tình trạng thiếu nước sinh hoạt, thiếu nước sản xuất.
Mặc dù các khu tái định cư đã được đầu tư các công trình nước sinh hoạt.
Thế nhưng tình trạng thiếu nước luôn tái diễn.
Bà con vùng núi cao phải cật lực chống chọi với cái nắng và tìm mọi cách để có nước dùng.
Trong khi đó thì chính quyền địa phương chưa có hướng giải quyết cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi. Từ đầu mùa nắng nóng, hàng trăm hộ dân ở các xã Trà Thọ, Trà Sinh, huyện Tây Trà phải ngưng việc nương rẫy, chỉ tập trung tìm mọi cách để tìm nguồn nước về dùng. Hộ thì bỏ tiền mua ống dây nhựa đầu nối các nguồn nước đầu nguồn về dùng tạm, có hộ gia đình hàng ngày phải đi xin từng can nước dùng tạm. Nắng ngày càng gay gắt, nguồn nước khô cạn nên tất cả các nguồn nước dự trữ chỉ dùng để uống, mọi sinh hoạt còn lại của người dân phải ra sông ra suối.
Ở các vùng tái định cư thuộc dự án hồ nước trong.
Có lẽ nước ngọt đang là thứ quý nhất đối với bà con.
Hàng ngày phải tranh thủ đi xin nước trên trường mầm non của xã về dùng.
Trên này nước khan hiếm vô cùng, trông cho có nước uống hàng ngày là mừng rồi.
Trước khi người dân đến nơi ở mới, tất cả các khu tái định cư đều được đầu tư hệ thống nước đầy đủ.
Với hệ thống bể chứa, đường ống vào tận nhà dân.
Thế nhưng ngay sau khi dự án bàn giao.
Nguồn nước sinh hoạt cũng không hoạt động.
Tất cả 11 công trình nước sinh hoạt được đầu tư tiền tỷ ở các khu tái định cư huyện Tây Trà.
Đều trong tình trạng hư hỏng, không phát huy tác dụng. Bây giờ cách xa có 3-4 năm là có nước uống nữa. Gia đình nào mà có.
Nguyên nhân các công trình hư hỏng ngay sau khi đưa vào sử dụng.
Là do cách vận hành của người dân chưa đúng.
Đồng thời công tác khảo.
Sát đầu tư không hợp lý dẫn đến các đập bị cạn kiệt ngay trong mùa khô hạn.
Chính quyền địa phương nhiều lần sửa chữa khắc phục tạm nhưng không thể khắc phục.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt mùa nắng nóng ở các khu tái định cư miền núi tỉnh Quảng Ngãi như Tây Trà.
Khiến cuộc sống người dân ngày càng khốn khó hơn.
Và cách làm tái định cư như thế này ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân khi đến nơi ở mới.